Liên quan đến việc báo Nhân dân đăng bài xây dựng trái phép 35 căn nhà liền kề ở Đồng Nai.
Chiều nay 19 tháng 12, Chủ tịch UBND tp Biên Hòa đã ký quyết định kỷ luật.
Bằng hình thức cách chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường An Hòa đối với ông Phan Thanh Sắc.
Ông Phan Thanh Sắc đường xác định đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo quản lý.
Điều hành trên cương vị là Chủ tịch UBND phường An Hòa.
Thời gian từ năm 2018 đến năm 2020, trong đó đã buông lỏng quản lý để xảy ra tình trạng phân lô bán nền.
Xây dựng trái phép, không phép phức tạp trên địa bàn.
Đặc biệt tại thửa đất 393, tờ bản đồ số 28 thuộc phường An Hòa có diện tích hơn 3.000 m2.
Trong đó chỉ 150 m hai đất thổ cư, diện tích còn lại là đất nông nghiệp.
Thế nhưng từ năm 2018 tại khu vực này đã ngang nhiên phân lô xây dựng trái phép 35 căn nhà liền kề.
Rồi bán cho người dân đến sinh sống.